Vâng thưa quý vị, dự báo hôm nay trời ít mây, nắng mạnh từ sớm.
Thế nên miền Bắc khắp nơi đều xảy ra nắng nóng với ngưỡng nhiệt dao động trong khoảng từ 36 cho tới 37 độ C.
Riêng các điểm như là Hòa Bình, Vĩnh Phúc và cả thủ đô Hà Nội thì nắng nóng gay gắt, nhiệt độ cao 38, thậm chí là 39 độ C.
Vâng, tuy nhiên thì một số tỉnh nằm ở phía tây của Bắc Bộ như là Điện Biên hay là Lai Châu.
Trời nắng nhưng không nóng, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 34 độ C.
Với miền Trung, dự báo cũng tiếp tục xảy ra nắng nóng trên diện rộng với mức nhiệt cao.
Trong đó thì vùng Thừa Thiên Huế trở vào đến Khánh Hòa cũng tiếp tục có nắng gắt từ 38 cho tới 40 độ C.
Nguy cơ cháy rừng, cháy khu dân cư ở miền Trung tăng cao. Chính vì thế người dân cần phải hết sức lưu ý.
Vâng, còn ở miền Nam thì gió mùa Tây Nam đang gia tăng về cường độ khiến cho mưa có xu hướng gia tăng trở lại.
Do vậy mà ngày hôm nay những cơn mưa rông sẽ xuất hiện ở nhiều nơi và thời gian mưa cũng sớm hơn.
Trước 12 giờ đã có. Trong đó thì tại các tỉnh như là Đắk Nông hay là Lâm Đồng là những nơi mà có lượng mưa phổ biến từ 20 đến 30 mm.
Vâng, dù mưa hay nắng gắt thì đều là hiện tượng thời tiết gây nhiều bất lợi, gây nhiều khó khăn vất vả cho lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch tại các chốt kiểm soát.
Chính vì vậy mà chúng ta hãy cùng chung tay chỉ ra đường trong trường hợp thật sự cần thiết.